Ngành hàng lúa gạo miền Tây chiếm tới 48% lượng phát thải khí nhà kính.
Đề án phát triển bền vững 1 triệu hectare chuyên canh lúa chất lượng cao gắn với tăng trưởng xanh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Với mong muốn và mục đích có những cơ chế chính sách phù hợp để doanh nghiệp tham gia.
Và tạo ra chuỗi giá trị phát triển ngành hàng lúa gạo Việt Nam ở miền Tây một cách bền vững.
Nhất là người dân sẽ được hưởng lợi từ việc gia tăng giá trị của sản phẩm và bán tín chỉ carbon.
Đề án 1 triệu hecta lúa chất lượng cao, phát thải thấp gắn với tăng trưởng xanh chính là một cái cột mốc lịch sử.
Để chúng ta có một cái mục tiêu sâu xa, tham vọng sâu xa hơn.
Khi mà chúng ta có một nghị quyết 120 của Thủ tướng Chính phủ về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng với biến đổi khí hậu là chúng ta có mơ một cái ngày nào đó.
Một cái vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Một trong năm đồng bằng mà chịu thách thức lớn nhất biến đổi khí hậu.
Mà ở đó gần 20 triệu dân ở đó vẫn sống, vẫn canh tác lúa và vẫn vượt lên những thách thức từ thiên nhiên, từ biến đổi khí hậu.
Cái lợi lớn nhất đó là chúng ta mang lại cho sức khỏe cộng đồng và nâng cao thu nhập cho người dân.
Trong đây thì có nhiều cái mô hình mà thực hiện theo đúng cái dự án này thì Kiên Giang đã đánh giá sơ tổng kết rồi.
Hiệu quả lớn nhất là có thể mang lại dưới canh tác bình thường là có thể tăng thêm khoảng 4 triệu trở lên.
Cho 1 hecta thì được bà con đồng tình cao.
Chúng ta sản xuất giảm cái phân bón thuốc bảo vệ thực vật, canh tác tốt các quy trình.
Thì ngoài cái việc chúng ta tăng lợi nhuận thì chúng ta còn góp phần thêm cái bảo vệ môi trường cho cộng đồng.
Thời gian qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã triển khai đề án phát triển bền vững 1 triệu hectare chuyên canh lúa chất lượng cao gắn với tăng trưởng xanh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đề án chia làm hai giai đoạn, triển khai tại 12 tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Với tổng diện tích khoảng 1 triệu hectare, chuyên canh lúa đến năm hai nghìn.
Ngay từ vụ đông xuân 2023-2024, đề án 1 triệu hecta lúa chất lượng cao bắt đầu được triển khai khoảng 180.000 hecta.
Một trong những mục tiêu quan trọng của đề án là đảm bảo lợi nhuận cho nông dân ở mức trên 40% vào năm 2025 và trên 50% vào năm 2030.
Qua đó nhằm hình thành dùng nguyên liệu hàng hóa tập trung quy mô lớn, ổn định lâu dài, tạo.

Qua đó gia tăng giá trị hạt gạo, xây dựng nên thương hiệu gạo chất lượng cao.